Vâng, về thời tiết thì hôm nay tiếp tục là một ngày nắng gắt.
Nhiều nơi có thể lên tới 37, 38 độ C.
Nóng khô có thể gây ra tình trạng như là mất nước, mệt mỏi và kiệt sức.
Quý vị có thể dễ dàng cảm nhận điều này khi mà môi và da khô hơn.
Cùng với việc dưỡng ẩm thì quý vị đừng quên bổ sung lượng nước cần thiết cho cơ thể.